và bình yên cuộc sống lần thứ tư năm hai nghìn hai mươi một

với mục đích tổ chức cho các họa sĩ chuyên nghiệp trong và ngoài lực lượng công an nhân dân
tham gia để có điều kiện được thâm nhập thực tế về công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân

đồng thời đây cũng là cơ hội để các họa sĩ có dịp giao lưu học hỏi

Tạo nguồn cảm hứng sinh động, góp phần sáng tác những tác phẩm mỹ thuật có nội dung tư tưởng và chất lượng nghệ thuật, phục vụ công tác tuyên truyền về hình tượng người chiến sĩ công an. Đồng thời, đây cũng là cơ hội để các họa sĩ có dịp giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm về phương pháp sáng tác các tác phẩm mỹ thuật. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử hai bị cáo Trịnh Bá Phương và Nguyễn Thị Tâm cùng trú tại Dương Nội, Hà Đông, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng vào các ngày mùng 9, mùng 10, 11 tháng 1 năm 2020, lực lượng quân đội thực hiện xây dựng tường rào.
Bảo vệ sân bay Miếu Môn và Công an thành phố Hà Nội thực hiện công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Lợi dụng mạng xã hội Facebook, Trịnh Bá Phương, Nguyễn Thị Tâm đã thực hiện việc phát trực tiếp.
Các video, đăng tải các bài viết, trạng thái, chia sẻ trên tài khoản cá nhân.
Các nội dung liên quan đến sự việc ở xã Đồng Tâm.
Những thông tin và nội dung phát tán chia sẻ này đã xuyên tạc, bịa đặt, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Kích động nhân dân chống đối chính quyền, thoá mạ, hạ uy tín lực lượng chức năng.
Xúc phạm uy tín danh dự của người khác, gây hoang mang trong nhân dân.
Nhằm mục đích chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt hai bị cáo Trịnh Bá Phương 10 năm tù và Nguyễn Thị Tâm 6 năm tù.
Cùng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài hình phạt tù, tòa còn tuyên phạt quản chế bị cáo Phương 5 năm.
Quản chế bị cáo Tâm 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Bản tin COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết là trong ngày đã có 2.992 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.822 ca, số bệnh nhân tử vong trong 24 giờ qua là 283 ca.
Trong ngày hôm nay có 15.527 ca mắc COVID-19 tại 61 tỉnh thành phố.
Còn tại Hà Nội, trong 24 giờ qua ghi nhận 1.357 ca bệnh.
Trong đó, trong cộng đồng là 611 ca, tại khu cách ly là 609 ca và khu vực phong tỏa là 137 ca.
Thưa quý vị, học online nhưng sẽ thi trực tiếp.
Đây là một nội dung nằm trong hướng dẫn tổ chức dạy học đánh giá học sinh tiểu học.
Theo đó thì riêng với học sinh lớp 1 và lớp 2 sẽ đến trường kiểm tra học trực tiếp, trừ trường hợp bất khả kháng.
Trước thực tế hiện nay nhiều nơi học sinh học trực tuyến, cùng với đó là dịch Covid-19 đang có chiều hướng gia tăng nhanh.
Thì việc cho học sinh đến trường kiểm tra trực tiếp liệu có phù hợp?
Hướng dẫn này của Bộ đang khiến cho nhiều phụ huynh băn khoăn.
Đang quen với hình thức học trực tuyến và đã thuần thục trong các thao tác sử dụng máy tính khi học trực tuyến.
Huy Anh và gia đình đang mong muốn kỳ.
Thi đánh giá học kỳ của lớp em sẽ được thi bằng hình thức trực tuyến.
Tuy nhiên, theo văn bản của Bộ mới ra thì có thể Huy Anh và các bạn cùng lớp sẽ phải đến trường để thi trực tiếp.
Điều này khiến cho gia đình em đang rất băn khoăn, nhất là trong tình hình số ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng cao.
Những ngày gần đây thì số ca F0 của Hà Nội liên tục tăng cao.
Quanh nhà tôi thì cũng đã xuất hiện một số F0 cũng rất là sát kề rồi.
Và hiện thì Hà Nội cũng đang thực hiện cách ly các F0 tại nhà.
Nên gia đình cũng rất là lo lắng.
Các con thì học online từ đầu kỳ đến bây giờ.
Thì cháu cũng đã dần quen với việc thao tác các cái hoạt động trên máy tính cũng như là làm bài kiểm tra trực tuyến.
Đến thời điểm này thì con cũng đã thi được một số môn và rất là thuận lợi.
Nên gia đình tôi là ủng hộ cái việc là để các con thi trực tuyến tại nhà.
Thay vì đến trường trực tiếp thì cũng gây áp lực cho nhà trường rất là nhiều trong cái việc là phòng bệnh vào cái dịp này.
Theo nhiều chuyên gia, với khối lớp 1 và 2.
Ngoài những lo ngại an toàn dịch cho lứa tuổi.
Còn khá nhỏ thì việc các em phải đến trường để ôn thi khi chưa được đến trường học một ngày nào.
Sẽ khiến áp lực trồng áp lực lên cả học sinh và giáo viên.
Cùng với đó, việc đánh giá học sinh khối này là cả quá trình chứ không chỉ là điểm số.
Lớp 1 và lớp 2 mặc dù là chương trình thay sách nhưng vẫn được đánh giá trong cái giống nhau với các lớp 3, 4.
Nghĩa là hàng ngày các cô vẫn thường xuyên kiểm tra, đánh giá, nhận xét các con nhưng không cho điểm.
Và cái bài kiểm tra cuối kỳ cũng chỉ là một kênh để đánh giá các con thôi.
Chứ không phải là quá quan trọng để mà xếp loại đánh giá các con.
Nên nếu như kiểm tra các con trực tuyến tại nhà thì vẫn đảm bảo được về cái nội dung kiến thức và chương trình của các con.
Chúng ta tập trung vào là đánh giá quá trình, những cái sự tiến bộ từng bước nhỏ của các con trong cả một năm học.
Chứ không có đặt trọng tâm quá lớn vào cái đánh giá cuối kỳ nữa.
Và vì vậy tự nhiên là làm đánh giá cuối kỳ và để xác định được xem là cái tỷ lệ của các cháu mà biết đọc biết viết như thế nào ấy.
Nó lại hơi đi ngược lại so với cả những cái quan điểm.
Hoặc là những cái cách thức mà chúng ta đang triển khai về cái cách thức đánh giá hiện nay.
Trước những băn khoăn của phụ huynh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có trả lời xung quanh nội dung này.
Ở một số nơi nào mà trong điều kiện thuận lợi thì Bộ cũng khuyến khích các trường tạo điều kiện thuận lợi.
Để cho các em học sinh được đến trường tổ chức ôn tập, củng cố để giúp cho các em có nắm vững hơn về mặt kiến thức.
Và cũng như vậy thì tham gia cái việc tổ chức kiểm tra, đánh giá định kỳ ở tại trường.
Thì có nhiều cái thuận lợi hơn.
Thế còn tuy nhiên nếu như địa phương không tổ chức được thì học sinh sẽ tổ chức kiểm tra đánh giá định kỳ bằng hình thức trực tuyến.
Theo nhiều chuyên gia giáo dục, việc đánh giá học tập là cả quá trình, không chỉ căn cứ vào kết quả thi học kỳ.
Chính vì thế, các địa phương cần xem xét kỹ tình hình thực tế để có hình thức phù hợp, tránh gây xáo trộn trong tâm lý học sinh.